Một ca mổ cấp cứu đối với ngư dân có tiền sử tim mạch đang đánh cá trên biển bị viêm ruột thừa vỡ.
Ca bệnh được coi là phức tạp và nguy cơ tử vong cao đã được các y bác sĩ tại huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Thực hiện kịp thời và thành công với sự hỗ trợ y tế từ xa của các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Việt Tiệp, Hải Phòng.
Giám đốc Trung tâm Y tế Quân dân Y kết hợp huyện đảo Bạch Long Vĩ, Hải Phòng Nguyễn Đức Quân cho biết.
Trưa ngày 20 tháng 9, các bác sĩ Trung tâm Y tế huyện đảo Bạch Long Vĩ đã tiến hành ca phẫu thuật thành công.
Cho ngư dân Nguyễn Đức Hải, 34 tuổi, ở xã Lập Lễ, huyện Thủy Nguyên, có tiền sử bệnh tim mạch bị vỡ ruột thừa.
Với sự hỗ trợ y tế từ xa của Hội đồng chuyên môn Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp trực tiếp cho ý kiến hội chẩn và chỉ đạo từ xa.
Kíp phẫu thuật gây mê của Trung tâm Y tế Quân dân Y huyện đảo đã tiến hành ca phẫu thuật thành công ngay tại đảo sau 1 giờ 30 phút.
Hiện bệnh nhân đã thoát mê an toàn, được chuyển xuống phòng hồi sức để theo dõi và điều trị tiếp.